Chiều ngày 21 tháng 9, Nguyễn Bá Danh, quê ở Đồng Nai chạy ô tô 4 chỗ chở thuốc lá lậu trên đường DT 827.
hướng từ Long An về tp Hcm.
Khi cách cầu lớn xã Xuân Thới Sơn, huyện Hóc Môn khoảng 250 mét, ô tô này đã tông xe máy của nam thanh niên 21 tuổi đi cùng chiều.
Nạn nhân văng xuống đường nằm bất động, còn xe máy bị hất tung vào gầm xe ben chở cát chiều ngược lại.
Ô tô gây tai nạn tiếp tục phóng đi, nhiều người dân bức xúc đã truy đuổi và nhờ cảnh sát hỗ trợ.
Ô tô 4 chỗ chạy tốc độ cao hướng đi vào đường Xuân Thới Sơn 12, xã Tân Thới Nhì.
Sau vài km tháo chạy, chiếc xe này đã lao xuống kênh An Hạ.
Tài xế tung cửa bơi sang bờ bên kia tẩu thoát nhưng đã bị người dân vây bắt.
Còn nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng tử vong sau đó.